Tự ý treo lên thùng xe tải chuyên dụng của tổ công tác. Trên thùng xe có 4 xe máy đã bị tạm giữ. Lực lượng chức năng yêu cầu xuống khỏi phương tiện chuyên dụng.
Thế nhưng người đàn ông trên đã liều lĩnh châm lửa đốt chiếc xe máy vi phạm của mình, gây cháy lan.
Tổ công tác đã khống chế đối tượng trên đưa về trụ sở công an sau đó.
Thưa quý vị, người dân cả nước đã bước sang ngày nghỉ lễ thứ ba của dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Thế nhưng theo ghi nhận chỉ trong 2 ngày 27 và 28 tháng 4.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã xử lý hơn 26.000 trường hợp vi phạm.
Trong đó ngày 28 tháng 4 có đến 14.515 trường hợp vi phạm giao thông, gần 4.000 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Trong đó ngày 28 tháng 4, toàn quốc xảy ra 71 vụ tai nạn giao thông, làm chết 20 người, bị thương 68 người.
Cùng ngày, lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ toàn quốc đã xử lý 14.515 trường hợp vi phạm giao thông.
Ra quyết định xử phạt 31 tỷ 830 triệu đồng.
Tước 2.933 giấy phép lái xe các loại, tạm giữ 158 xe ô tô, 5.407 xe mô tô và 125 phương tiện khác.
Có thể nói rằng dù nghỉ lễ nhưng lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc vẫn đảm bảo quân số ứng trực.
Thực hiện tuần tra kiểm soát đảm bảo an toàn giao thông và đặc biệt là tăng cường kiểm tra nồng độ cồn.
Điều này không chỉ góp phần kéo giảm tai nạn giao thông.
Đảm bảo cho người dân nghỉ lễ được an toàn mà còn duy trì một thói quen, đó là đã uống rượu bia thì không lái xe.
Một chốt kiểm soát nồng độ cồn vào buổi tối trên đường Trần Nhật Duật, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Dù là ô tô hay xe máy, khi qua điểm chốt này đều bị lực lượng chức năng yêu cầu dừng xe để kiểm tra nồng độ cồn.
Lái xe này qua kiểm tra sơ bộ được phát hiện có dấu hiệu vi phạm nồng độ cồn.
Lái xe lý giải nguyên nhân là do vừa sử dụng nước xúc miệng.
Sau khoảng 10 phút xúc miệng bằng nước lọc, lái xe này tiến hành đo lại thì không phát hiện ra nồng độ cồn trong hơi thở.
Tại vì là không sai lệch gì về thông số anh ạ. Tại vì là có rất nhiều thứ thì nó vẫn hiện lên có nồng độ cồn như kẹo cao su chẳng hạn.
Cũng nên luôn, bởi vì là em cũng bị một lần ăn kẹo cao su rồi.
Nhiều vụ tai nạn thương tâm như anh. Đấy mà xong rồi là cũng liên quan đến rượu bia các thứ ấy. Đấy, nó cũng nguy hiểm.
Như em là từ lúc cấm đấy là em cũng.
Không rượu bia nữa luôn cho nhẹ nhàng.
Theo Cục Cảnh sát Giao thông, chỉ trong ngày thứ hai của dịp nghỉ lễ, đã có tới gần 4.000 lái xe bị xử lý vi phạm về nồng độ cồn.
Có thể thấy không ít lái xe vẫn chưa chấp hành nghiêm quy định đã uống rượu bia thì không lái xe.
Cũng bởi vậy mà lực lượng cảnh sát giao thông sẽ duy trì xử lý nghiêm vi phạm nồng độ cồn để nâng cao ý thức chấp hành của lái xe.
Không chỉ trên khu vực nội đô, tại các tuyến cao tốc, lực lượng chức năng cũng sẽ tăng cường bố trí lực lượng.
Khung giờ và địa điểm và tăng cường về cái quân số tham gia kiểm soát về nồng độ cồn và xử lý. Thì trong cái thời gian vừa rồi thì chúng tôi xử lý rất nhiều trường hợp, đặc biệt là có rất nhiều trường hợp có gây ra nhiều khó khăn cho anh em trong quá trình xử lý, nhưng mà cũng bằng cái mọi cái biện pháp nghiệp vụ thì chúng tôi đã xử lý kiên quyết, không có vùng cấm và không ngoại lệ.
Qua công tác điều tra cơ bản, chúng tôi xác định rõ khung giờ, khoảng thời gian nào thì sẽ thường xuyên xuất hiện những trường hợp.
Người điều khiển phương tiện sử dụng rượu bia cũng như là sử dụng chất kích thích.
Chúng tôi tăng cường kiểm soát vi phạm ở tại khu điểm đầu, điểm cuối.
Và thậm chí là một số các đoạn tuyến mà nút ra nút vào cao tốc để sẵn sàng phát hiện và xử lý kịp thời.
Đối với những trường hợp này thì khi phát hiện sẽ tiến hành xử lý là rất nghiêm minh và quyết liệt.
Dự báo trong thời gian này, các vi phạm liên quan tới nồng độ cồn sẽ diễn biến khá phức tạp.
Cũng bởi vậy mà lực lượng chức năng sẽ tăng cường xử lý nghiêm vi phạm nồng độ cồn.
Để bảo đảm an toàn giao thông cho người dân dịp nghỉ lễ.
Công an tỉnh Đồng Nai đang đồng loạt ra quân kiểm tra các quán bar, vũ trường, beer club trá hình.
Ẩn sau lớp vỏ là các cơ sở kinh doanh nhà hàng đồ uống có cồn trên địa bàn tỉnh.
Nhằm phòng ngừa phát hiện các cơ sở kinh doanh hoạt động có dấu hiệu biến tướng.
Để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Theo đó, vào tối ngày 27 tháng 4, Công an tỉnh đã triển khai 9 tổ công tác.
Với gần 300 cán bộ chiến sĩ đồng loạt kiểm tra 8 cơ sở trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
Và một cơ sở tại huyện Long Thành.
Qua kiểm tra, lực lượng công an đã phát hiện cả 9 cơ sở đều vi phạm quy định của pháp luật.
Trong lĩnh vực an toàn vệ sinh thực phẩm, phòng cháy chữa cháy.
Một số nhân viên và khách sử dụng ma túy, hút xì xa, sử dụng bóng cười.
Sử dụng vũ công ăn mặc gợi cảm, động tác, phương tiện biểu đạt.
Hình thức biểu diễn hành vi trái với thuần phong mỹ tục.
Tác động tiêu cực tới đạo đức, sức khỏe cộng đồng và tâm lý xã hội.
Ngoài ra, qua kiểm tra tại các cơ sở này, lực lượng công an còn phát hiện.
Hàng chục đối tượng dương tính với ma túy.
Trên cơ sở các vi phạm, lực lượng công an đã lập biên bản xử lý.
Đối với các chủ cơ sở theo quy định pháp luật. Chơi luôn cái khu vực bếp này.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Vĩnh Long phối hợp với các lực lượng.
Triệt xóa một tụ điểm đánh bạc ăn thua bằng tiền bên trong một trang trại.
Thuộc phường 3 thành phố Vĩnh Long.
Qua công tác nắm tình hình, lực lượng công an đã phát hiện bắt quả tang.
Nguyễn Trường Phong, trú tại phường 3 thành phố Vĩnh Long cùng với 9 đối tượng khác.
Đang tham gia đá gà ăn thua bằng tiền tại trang trại của Phong.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ 8 điện thoại di động.
Số tiền trên 24 triệu đồng trên người các đối tượng và một số dụng cụ phục vụ.
Cho việc đá gà. Được biết, Phong là người đứng ra tổ chức cho các con bạc.
Tham gia đặt cá cược, đồng thời cung cấp số tài khoản ngân hàng để sau mỗi.
Một trận cá cược, các con bạc sẽ chuyển tiền vào tài khoản cho Phong.
Đại tá Trần Tuấn Anh, chỉ huy trưởng Bộ đội Biên phòng.
Tỉnh Quảng Ngãi cho biết, cơ quan chức năng dừng tìm kiếm 5 ngư dân mất tích.
Sau khi tàu kéo và xà lan chìm ở khu vực biển cách đảo Lý Sơn 3 hải lý về phía bắc.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Ngãi cho biết sau nhiều ngày tìm kiếm.
Khả năng thuyền viên gặp nạn trên tàu kéo đang mất tích sống rất là thấp.
Trước đó, đội thợ lặn xuống các khu vực tàu kéo ở dưới độ sâu là 45 m.
Để tìm kiếm thi thể của các thuyền viên có mắc kẹt bên trong hay không.
Tuy nhiên, đội thợ lặn đã không tìm thấy ai.
Trước đó, như đã đưa tin vào lúc 4 giờ sáng ngày 24 tháng 4.
Tàu kéo LA 06695 thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Minh Linh.
Kéo theo xà lan đang hành trình từ cảng Kỳ Hà đi đảo Lý Sơn.
Thì xảy ra sự cố khiến cho tàu kéo bị chìm và lật xà lan.
Lực lượng chức năng đã tìm được 4 nạn nhân tử vong.
Và nghi vấn vẫn còn 5 người mất tích chưa được tìm thấy.
Tiếp theo sẽ là thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn.
Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã số 21 ngày 18 tháng 4 năm 2020 đối với đối tượng Nguyễn Thế Anh, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại số nhà 77 Trần Xuân Soạn, phường Đông Thọ, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc. Còn về tội đánh bạc, Công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã số 06 ngày 11 tháng 3 năm 2000.
đối với đối tượng trần văn dũng sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi tám
Hộ khẩu thường trú tại số nhà 31 ngõ 84 tổ 17, phường Tân Thịnh, thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình.
Cũng phạm tội đánh bạc và phải nhận quyết định truy nã số 04 ngày 12 tháng 5 năm 2018.
Của công an huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa là đối tượng Lê Văn Bảy.
Sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại xã Hoàng Phụ, huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Nguyễn Văn Trường, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại thôn Quảng Bình.
Xã Hà Long, huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa, bị công an huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa.
Ra quyết định truy nã số 01 ngày 28 tháng 12 năm 2023 cũng về tội đánh bạc.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 và 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.